Tại tỉnh Nam Định, hôm nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nam Định lần thứ 20.
Nhiệm ký 2020-2025 cũng chính thức khai mạc.
Dự đại hội có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, đại diện các bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo các tỉnh, thành phố và 350 đại biểu đại diện cho trên 100.000 đảng viên của Đảng bộ tỉnh Nam Định.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Trương Hòa Bình lưu ý.
Trên cơ sở những bài học kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo, điều hành nhiệm kỳ qua.
Đảng bộ chính quyền tỉnh Nam Định cần chú trọng công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tăng cường phòng chống tham nhũng và phòng chống các biểu hiện suy thoái của cán bộ, đảng viên trong giai đoạn hiện nay.
Đồng thời hoàn thiện kết cấu hạ tầng phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thu hút đầu tư, thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội, nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Đồng chí đề nghị các đại biểu tập trung trí tuệ.
Đóng góp vào các dự thảo văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, dân chủ, sáng suốt, lựa chọn các đồng chí tiêu biểu về trí tuệ.
Bản lĩnh chính trị, có phẩm chất đạo đức, năng lực lãnh đạo và sức khỏe.
Bầu tham gia Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 20, nhiệm kỳ hai nghìn.
2020-2025, Nam Định đặt mục tiêu tổng sản phẩm GRDP tăng bình quân 8,5 đến 9,5% một năm.
Đến năm 2025, thu nhập bình quân đầu người trên 100 triệu đồng một người một năm.
Thu ngân sách đạt trên 10 tỷ đồng một năm.